Hôm qua ngày 26 tháng 3, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tham dự một cuộc họp giữa các ngoại trưởng.
Cùng các bộ trưởng quốc phòng Mỹ và Ukraine diễn ra tại Warsaw, Ba Lan.
Đây là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên của nhà lãnh đạo Mỹ với các quan chức hàng đầu của Ukraine.
Kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại quốc gia Đông Âu ngày 24 tháng 2.
Phía Ukraine cho biết hai bên đã thảo luận về các vấn đề hiện nay.
Và Ukraine đã nhận được thêm các cam kết an ninh từ phía Mỹ về hợp tác phát triển quốc phòng.
Tổng thống Mỹ đang thăm ở Ba Lan nhân chuyến công du châu Âu.
Trước đó, ông Biden đã tới Bruxelles, Bỉ, tham dự hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Gặp các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU để thảo luận về các biện pháp ứng phó chung trước cuộc khủng hoảng Ukraine.